Thảo luận tại tổ về việc phân bổ sử dụng nguồn dự phòng kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Giai đoạn 2016-2020, nhiều đại biểu bày tỏ băn khoăn trong việc phân bổ nguồn vốn.
Và đề nghị chính phủ cần làm rõ, cụ thể hơn theo hướng ưu tiên những dự án cần thiết, tránh giàn trải.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu cho rằng việc phân bổ nguồn vốn phải bảo đảm theo đúng tiêu chí.
Đồng thời chú ý ưu tiên các dự án an sinh xã.
Hội. Chúng tôi nghĩ rằng là cái việc mà chúng ta phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai.
Nó là một cái mục tiêu vô cùng quan trọng, nó tác động trực tiếp đến sản xuất và ảnh hưởng.
Trực tiếp đến tính mạng của người dân. Nếu như chúng ta chưa bố trí được đủ cho các mục tiêu đấy.
Thì không có lý do gì mà chúng ta lại bố trí cho những mục tiêu khác. Như vậy là nó không tuân thủ.
Và nó cũng không đáp ứng cái tình hình thực tiễn.
Trong khi đó, cho ý kiến vào đề xuất của chính phủ về việc dành 4.069 tỷ đồng.
Để thanh toán nợ dự án cao.
trong khi đó cho ý kiến vào đề xuất của chính phủ về việc dành bốn sáu mươi chín tỷ đồng
một số ý kiến cho rằng đề xuất này chưa hợp lý
Cắt giảm, bổ sung phù hợp với nguồn cân đối được, tự thực hiện và chịu trách nhiệm hoặc xin ý kiến Thường vụ Quốc hội cho ý kiến trước khi thực hiện và báo cáo Quốc hội tại kỳ.
trong khi đó cho ý kiến vào đề xuất này chưa hợp lý